Ubnd tp Hcm vừa ban hành kế hoạch thực hiện hiệu quả nhiều chỉ tiêu bảo vệ môi trường.
Theo nội dung tại chỉ thị số 19 của Thành ủy Tp Hcm về cuộc vận động.
Người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch.
Mục tiêu đến hết năm 2020, vận động 100% hộ dân đăng ký thu gom rác thải.
Tại khu vực có tuyến thu gom.
Riêng các địa bàn chưa có tuyến thu gom, 100% hộ dân thực hiện xử lý rác thải.
Hợp vệ sinh tại hộ gia đình.
Thành phố cũng hướng tới mục tiêu tất cả hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại.
Cửa hàng tiện lợi, nhà sách sử dụng các bao bì thân thiện với môi trường.
Tiểu thương tại các chợ dân sinh giảm 50% sử dụng túi ni lông khó phân hủy.
Trong việc đóng gói, đựng sản phẩm, đồng thời duy trì chất lượng vệ sinh môi trường.
Mỹ quan tại các điểm ô nhiễm đã cải tạo, chuyển hóa, không để phát sinh các điểm ô nhiễm mới.